Bão số 9 sau khi đi vào đất liền đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, được đánh giá là cơn bão lớn trong gần 20 năm trở lại đây.
Bão số 9 đã gây ảnh hưởng thiệt hại lớn về người và tài sản.
Để kịp thời chỉ đạo khắc phục hậu quả do bão, hôm nay tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Suy yếu từ bão số 9 và lũ quét sạt lở đất.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Bão số 9 đã khiến hơn 2.500 ngôi nhà bị sập và gần 88.600 ngôi nhà bị tốc mái.
Một cầu treo tại tỉnh Kon Tum và hai cầu tại tỉnh Bình Định bị cuốn trôi.
Bốn điểm trên địa bàn tỉnh Kon Tum bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Hai thôn tại xã Ngọc Réo, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum đã bị chia cắt do ngập lụt.
Đường Hồ Chí Minh qua địa phận huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam bị sạt lở, chia cắt hoàn toàn.
Đặc biệt, tối hôm qua, 28 tháng 10, đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Xảy ra tại xã Trà Len và xã Trà Vân thuộc huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Tổng số là 53 người.
Tại Trà Vân, Vân đã tìm kiếm được 7 người, còn một người mất tích.
Còn Trà Leng thì 45 người.
Hiện như vậy là thiết lập sở chỉ huy tại Trà Minh để cơ động theo hai hướng.
Trà Vân và Trà Leng để tổ chức tìm kiếm.
Về Bộ Quốc phòng huy động quân khu 4, quân khu 5 và các quân binh chủng.
Đặc biệt là binh chủng công binh.
Để phối hợp với các lực lượng.
Để tổ chức tìm kiếm nhanh nhất.
Trên tuyến biển, 9 tàu cá bị chìm, trong đó có 2 tàu của Bình Định với 26 lao động.
Mang số hiệu BD 96388 TS và BD 97469 TS vẫn bị mất liên lạc từ ngày 27 tháng 10.
Hiện bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, hoàn lưu bão sẽ gây mưa lớn.
Đặc biệt tại Quảng Nam, mưa lớn sẽ diễn ra trong đêm ngày 29 và đêm 30 tháng 10.
Mưa lớn sẽ gây ảnh hưởng đến công tác tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn.
Và có nguy cơ gây sạt lở đất.
Tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên trên hai cái tàu cá ở Bình Định.
Sẵn sàng lực lượng cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, sơ tán dân trong khu vực ngập sâu.
Có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Vận hành hồ chứa phù hợp, giảm lũ cho hạ du và đảm bảo an toàn công trình.
Đặc biệt là trên sông Vu Gia, Thu Bồn.
Khẩn trương khắc phục hậu quả về giao thông.
Thông tuyến, đặc biệt là huyện Nam Trà My và đường Hồ Chí Minh thuộc Quảng Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện phía đông Philippines đã hình thành cơn bão mới có tên quốc tế là Goni.
Dự báo đến ngày 1 tháng 11, cơn bão này sẽ tiến vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 10.